Cùng với thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ ngày hôm nay 14 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội đã đưa vào sử dụng hệ thống camera quét mã QR code khai báo di chuyển nội địa tại các điểm chốt kiểm soát phòng chống dịch ở cửa ngõ ra vào thành phố.
So với sử dụng điện thoại thông minh thì việc lắp đặt camera sẽ hạn chế tiếp xúc gần với công dân, tránh các hiện tượng lây nhiễm cộng đồng và hỗ trợ cho công tác kiểm soát truy vết trong phòng chống dịch được tốt hơn.
Trước đó vào ngày hôm qua, 13 tháng 9, việc lắp đặt hệ thống camera quét mã tự động QR đã được triển khai tại 67 trạm chốt kiểm soát dịch cửa ngõ của thành phố Hà Nội.
Trên nền tảng phần mềm kiểm soát của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, camera tự động quét mã QR, lực lượng chức năng kiểm tra đối sánh thông tin công dân kê khai cũng như giấy tờ xuất trình của công dân.
Qua quét bằng cam thì là công dân sẽ khai cũng nhanh hơn.
Và mình cũng kiểm tra, kiểm soát, phát hiện những cái khai thông tin sai thì cũng hướng dẫn cho mọi người khai đầy đủ, thuận tiện hơn.
Tại các điểm chốt, theo ghi nhận, việc quét mã QR bằng hệ thống camera diễn ra khá thuận lợi, tốc độ quét nhanh hơn so với quét qua camera của điện thoại.
Duy trì được tốc độ khoảng cách giữa người khai báo y tế với cán bộ tại chốt. Người dân khi tiến hành quét mã QR cũng thuận tiện hơn.
Thứ nhất là nhanh, tiện và tránh được cái việc tiếp xúc với gần với những đồng chí phục vụ ở chốt khai báo, tiện lợi cho người đi lại.
Quét qua cam này thì nó sẽ tiện cho người dân, không phải khai báo nhiều trên giấy tờ và nhanh chóng gọn nhẹ hơn.
Ngày đầu triển khai lắp đặt quét mã QR qua nắm bắt tình hình thì tại chốt thì việc quét mã QR tại chốt được tiến hành nhanh hơn.
Và thuận tiện hơn, đảm bảo cho khoảng cách cho các cán bộ chiến sĩ làm việc tại chốt và việc lưu thông của người dân được thuận tiện hơn.
Hiện Công an tp Hà Nội đã lập tài khoản để thực hiện quét mã QR của công dân qua 67 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố và 39 trạm kiểm soát ra vào vùng 1.
Theo thống kê, các chốt trên địa bàn thành phố đã quét mã.
quét mã qr đã thuận tiện hơn để thực hiện quét mã qr của công dân qua sáu mươi bảy chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố và ba mươi chín trạm kiểm soát ra vào vùng một
Quét mã QR qua hệ thống camera thì chỉ mất từ 2 đến 5 giây, các lực lượng chức năng tại đây sẽ tiến hành đối sánh dữ liệu thông tin của công dân.
Tuy nhiên theo ghi nhận thì tại một số trạm chốt kiểm soát dịch thì người dân đến đây mới tiến hành khai báo y tế di chuyển nội địa.
Điều này cũng sẽ gây ra tình trạng ùn tắc cũng như là mất thời gian để người dân khai báo y tế.
Trong khi việc khai báo y tế này, người dân có thể hoàn toàn chủ động khai báo y tế tại nhà trước khi lưu thông.
Theo đó, có hai phương thức người dân thực hiện khai báo di chuyển nội địa tại địa chỉ.
Sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn hoặc cài đặt qua app VNeID trên hai hệ điều hành Android và iOS.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần chủ động khai báo với mã QR có giá trị trong 72 tiếng.
Người dân không phải kê khai lại khi qua các chốt trạm kiểm soát.
Việc khai báo này cũng sẽ hỗ trợ cho các lực lượng chức năng kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các trường hợp F0, F1 vi phạm quy định về giãn cách xã hội.